Tại Hà Nội, Đại sứ quán Singapore đã tổ chức buổi lễ khai trương Trung tâm Hợp tác Việt Nam Singapore. Tham dự buổi lễ có ngài Tiêu Chí Hiền, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore, cùng đại diện các cơ quan bộ ngành của Việt Nam, đại diện Đại sứ quán Singapore tại Việt Nam.
Trong bối cảnh thế giới đang thay đổi một cách nhanh chóng, những thách thức phát triển và các vấn đề về chính sách ngày càng trở nên phức tạp.
Việc nâng cấp từ trung tâm đào tạo IAI thành trung tâm hợp tác Việt Nam Singapore sẽ hướng tới việc tổ chức các dự án hỗ trợ kỹ thuật theo diện rộng hơn.
Bao gồm quy hoạch đô thị, dịch vụ giáo dục, các dự án tư vấn và hỗ trợ, từ thiện và hỗ trợ nhân đạo.
Thông qua đó có thể mang tới một nền tảng và đối tác hỗ trợ phát triển tổng hợp với nhiều cơ quan tổ chức nhà nước và tư nhân có uy tín.
Điều này cũng thể hiện cam kết lâu dài của Singapore trong việc giải quyết nhu cầu phát triển của các nước và thu hẹp khoảng cách phát triển trong khu vực.